Theo thống kê tại các bệnh viện khu vực miền Bắc, số lượng bệnh nhân nhập viện điều trị vì bị đột quỵ đã gia tăng đáng kể trong những ngày qua.
Yếu tố thời tiết đã ảnh hưởng không nhỏ đến tình trạng này.
Theo các bác sĩ thì những bệnh nhân có tiền sử bệnh mãn tính như tim mạch, huyết áp sẽ làm tăng nguy cơ dẫn đến tình trạng đột quỵ nhiều hơn.
Người dân cần chú ý đề phòng để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội, các bác sĩ đã liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu vì đột quỵ.
Thời tiết khắc nghiệt cũng là yếu tố tác động đến tình trạng bệnh.
Nghĩa là bác thấy người vẫn bình thường, không có sao.
Chỉ có sáng ra đi vệ sinh thế là thấy người nó khó chịu, thế là quỵ xuống.
Quỵ xuống thì là thấy tôi biết thì là tôi đưa lên đây thì cũng mất một giờ sau mới biết.
Các tiểu đường thì ít thôi, cũng có những ít, cao huyết áp thì có.
lượng bệnh nhân bị đột quỵ là một số
Quỵ cũng gia tăng ở những bệnh viện khác.
Theo các bác sĩ, người từng mắc các bệnh mang yếu tố nguy cơ sẽ dễ dẫn đến đột quỵ hơn là người có sức khỏe bình thường.
Đáng chú ý là những người có bệnh tiểu đường, tim mạch, huyết áp.
Những bệnh nhân này thì đang có rất nhiều yếu tố nguy cơ.
Bệnh nhân đột quỵ nhưng bệnh nhân đều có bệnh lý tăng huyết áp, đặc biệt là có những bệnh nhân còn bệnh nhân thứ hai còn không kiểm soát huyết áp cái thường xuyên.
Bệnh nhân có đái tháo đường kèm theo, rối loạn mỡ máu kèm theo, đến những yếu tố nguy cơ.